Hiệp hội Taxi Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh vừa cùng ký công văn đề nghị Bộ Công an cấp biển số nền vàng chữ đen cho xe vận tải theo hợp đồng dưới 9 chỗ ngồi để phân biệt với các loại xe khác.
Xung quanh vấn đề này có nhiều những ý kiến khác nhau.
Thời gian gần đây, loại hình kinh doanh vận tải hợp đồng dưới 9 chỗ phát triển một cách ồ ạt, lên đến 100.000 xe.
Nhưng lại chưa có sự nhận diện rõ ràng, khiến cho lực lượng chức năng trong quá trình tuần tra kiểm soát rất khó để phát hiện, xử lý vi phạm.
Do vậy, lãnh đạo các hiệp hội taxi đã đề nghị Bộ Công an thực hiện việc chuyển đổi màu biển của các loại xe này sang màu vàng.
Đây nó cũng là một trong những cái điều kiện để tạo ra một cái cơ chế bình đẳng, tạo ra một cái bình đẳng trong cái hoạt động kinh doanh vận tải. Thứ nhất. Thứ hai là để các cơ quan quản lý nhà nước cũng quản lý được tốt hơn, được thuận lợi hơn trong các cái điều kiện về kinh doanh vận tải.
Hầu hết các hãng taxi truyền thống đều cho rằng việc đề xuất đổi màu biển số các loại xe kinh doanh vận tải theo dạng hợp đồng.
Là điều hợp lý và cần thiết để tạo ra sự cạnh tranh bình đẳng giữa các loại hình taxi.
Tôi thấy đề xuất đấy cũng rất là hợp lý.
Bản thân doanh nghiệp của chúng tôi.
Có đang vận hành hai cái hình thức, vừa là kinh doanh sản phẩm xe taxi truyền thống, vừa có những sản phẩm xe hợp đồng.
Và tôi thấy là cái việc mà một đơn vị đã sẵn sàng tuân thủ các quy định của pháp luật.
Thì sẽ không gặp cái vấn đề gì trở ngại khi mà cái việc đưa cái đổi màu biển này đưa vào thực tế.
Nó cũng chỉ giúp cho là các doanh nghiệp kinh doanh nó minh bạch hơn, rõ ràng hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến ủng hộ đề xuất, cũng có một số ý kiến khác cho rằng.
Việc thay đổi một loạt biển số.
Xe của các xe vận tải theo hợp đồng dưới 9 chỗ còn rất nhiều điểm bất cập.
Cụ thể là vấn đề chi phí và thời gian để thay đổi biển số.
Nếu không có sự hỗ trợ từ phía các cơ quan chức năng.
Các lái xe sẽ phải đóng thêm một khoản tiền để thay đổi biển.
Đồng thời mất rất nhiều thời gian làm thủ tục đăng ký phức tạp.
Đồng thời cũng phải thay đổi trong quy định về tổ chức, quản lý hoạt động vận tải.
Về vấn đề này, phía Hiệp hội Taxi Hà Nội cũng đã đề xuất một số phương hướng giải quyết.
Một cái lệ phí bởi vì cái biển số là chúng ta giữ nguyên số, đúng không ạ?
Chúng ta có thể dán một cái lớp màu vàng lên trên bằng các cái chất liệu để dán màu vàng lên trên là xong.
Đấy là một cái biện pháp mà gọi là đơn giản.
Việc thứ nhất, việc thứ hai là nếu như để tạo điều kiện.
Để thuận lợi thì với tất cả cái số lượng xe hoạt động kinh doanh.
Chúng ta có thể đưa về các kỳ thời kỳ kiểm định.
Để chúng ta vừa đi đăng kiểm xe vừa hoạt động đổi biển số.
Được biết hiện tại.
phía bộ công an đang xem xét các lệ phí của các loại xe
Nghiên cứu về vấn đề này và sẽ sớm gửi công văn phản hồi cho Hiệp hội Taxi các thành phố.